Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn công tác tới thăm khu tái định cư Nong Bua và một số điểm di tích lịch sử, văn hóa trên địa bàn thành phố Điện Biên Phủ.
Đoàn đã đi thăm khu tưởng niệm, tri ân những người có công với đất nước, với dân tộc tại đồi Tông Cao, xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên, thăm di tích đồi A1.
Đồi A1 nằm ở phía đông của Sở Chỉ huy Tập đoàn Cứ điểm Điện Biên Phủ. Đây là điểm quyết chiến chiến lược giữa ta và địch và từ sau ngày giải phóng đã trở thành một trong những di tích của quần thể di tích lịch sử Điện Biên Phủ.
Đoàn cũng đã đến thăm Bảo tàng Chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ. Đây là công trình trọng điểm chào mừng kỷ niệm 60 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ ngày 7 tháng 5 năm 1954, 7 tháng 5 năm 2014, khánh thành ngày 5 tháng 5 năm.
Bảo tàng được thiết kế dạng hình nón cụt.
Phần trang trí xung quanh công trình được tạo hình quả trám, tượng trưng như tấm lưới ngụy trang của chiếc mũ bộ đội Cụ Hồ.